Chính phủ Indonesia đặt mục tiêu sẽ san phẳng đường cong biểu đồ dịch COVID-19 tại nước này trong tháng 5 và tiến tới khống chế các ca nhiễm mới trong tháng 6.
Để đạt được các mục tiêu đã đề ra, Tổng thống Indonesia Joko Widodo kêu gọi phải có sự phối hợp giữa chính phủ với người dân và các tổ chức, doanh nghiệp trong cuộc chiến chống đại dịch.
Nhà lãnh đạo Indonesia yêu cầu chính quyền các cấp tuân thủ nghiêm túc các nguyên tắc quản trị, bảo đảm minh bạch và nâng cao trách nhiệm giải trình trong quá trình ứng phó với đại dịch COVID-19.
Hiện Indonesia có số ca nhiễm cao thứ hai khu vực Đông Nam Á với hơn 12.000 ca, trong đó gần 900 ca tử vong.
Đáng lưu ý, chủng virus SARS-CoV-2 đang lây lan tại nước này khác với ba chủng virus đang hoành hành ở các nước khác trên thế giới.
Điều này sẽ gây khó khăn cho công tác điều trị cũng như nghiên cứu vaccine phòng bệnh.